Thưa quý vị, để điều tra về hành vi giết người, ngày 27 tháng 12, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bắt tạm giam Phạm Văn Hữu, chú huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Theo điều tra ban đầu, sau khi uống rượu say bị nạn nhân là chủ quán tạp hóa nhắc việc nợ nần, Hữu đã về nhà lấy dao, quay lại cãi vã rồi chém liên tiếp nhiều nhát vào người nạn nhân, khiến ông này chết tại chỗ.
Phạm Thanh Hữu sau đó bị người dân khống chế, báo cho cơ quan công an.